Sau một ngày tạm dừng tìm kiếm do trời mưa lớn, trong đêm ngày hôm qua ngày 15 tháng 10.
Lực lượng công an tỉnh gồm phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ngãi.
Công an huyện Trà Bồng phối hợp cùng với các lực lượng tại địa phương quyết tâm triển khai lực lượng.
Để tìm kiếm kỹ sư bị mất tích tại thủy điện Cả Tình.
Tranh thủ thời tiết tại khu vực hiện trường sạt lở đã thuận lợi.
Trong đêm ngày 15 tháng 10, lực lượng cứu nạn cứu hộ của công an tỉnh cùng với lực lượng tại địa phương.
Tiếp tục triển khai công tác tìm kiếm.
Lực lượng chức năng đã huy động thêm xe máy đào cỡ lớn để tiến hành múc đất cát đang bị vùi lấp.
Tại khu vực tầng hầm của nhà máy phát điện.
Lắp đặt hệ thống đèn điện thắp sáng, công tác tìm kiếm được tiến hành rất khẩn trương, tốc lực.
Với mục tiêu sớm tìm thấy thi thể của nạn nhân bị mất tích.

Trong những ngày qua, mặc dù thời tiết không được thuận lợi do có mưa lớn, nước sông, suối dâng cao và chảy xiết.
Nhưng công tác tìm kiếm thi thể kỹ sư mất tích đã được các lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh và huyện Trà Bồng.
Tập trung triển khai, thực hiện đầy đủ các phương án.
Nhưng đến 3 giờ sáng ngày 16 tháng 10 vẫn.
Chưa có tín hiệu mới nào được cho là khả thi.